Lần đầu tiên các trường đại học của Việt Nam được liệt kê trong bảng xếp hạng của Trung tâm xếp hạng các trường đại học trên thế giới.
Với 4 trường đại học bao gồm Đại học Quốc gia Hà Nội xếp vị trí thứ 1510, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh vị trí thứ 1585, Đại học Duy Tân Thành phố Đà Nẵng vị trí thứ 1854, Kiên Tức là cái Đại học Tôn Đức Thắng Thành phố Hồ Chí Minh vị trí thứ 1900. tác bố là thẻ
Hệ thống xếp hạng này dựa trên 4 tiêu chí về chất lượng giáo dục, việc làm của cựu sinh viên, chất lượng đội ngũ và thành quả nghiên cứu.
Bảng xếp hạng bao gồm 2.000 trường trên tổng số gần 25.000 trường đại học trên toàn thế giới.